Xây dựng hệ thống bản đồ số du lịch thông minh.
Khai trương trung tâm dữ liệu Viettel.
Cỗ máy sản xuất chip đắt và hiện đại nhất trên thế giới.
Đây là những nội dung chính sẽ có trong chương trình Chuyển động số tuần này.
Rất hân hạnh được gặp lại quý vị trong 15 phút của chương trình.
Thưa quý vị, chuyển đổi số là một yêu cầu cấp thiết và là xu hướng tất yếu đối với ngành du lịch.
Đây là vấn đề mang tính chiến lược trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Hiện nay thì hoạt động du lịch trên cả nước đã có những tín hiệu lạc quan.
Nhiều địa phương trên cả nước hướng tới mục tiêu xây dựng thành phố thông minh.
Đến năm 2025 và định hướng đến năm 2030.
Trong đó thì công tác chuyển đổi số du lịch được xác định rõ nhiệm vụ.
Cung cấp đầy đủ thông tin và trải nghiệm trực tuyến cho khách theo thời gian thực.
Trên cơ sở xây dựng và khai thác các nguồn tài nguyên dữ liệu về văn hóa lịch sử.
Để phát triển du lịch.
Đây được coi là những nỗ lực để phát triển du lịch thông minh.
Hai bạn trẻ này đang lên kế hoạch cho chuyến đi du lịch tới thành phố Vũng Tàu.
Để chuẩn bị tốt nhất cho chuyến đi, các bạn đã tiến hành tìm hiểu thông tin về nơi mình sẽ đến tham quan.
Tuy nhiên, khác với cách tìm kiếm như trước đây là lên mạng Internet đọc hết các thông tin.
Khi mà tụi em lên.
Trên mạng để tra những thông tin về Vũng Tàu hay là về tour du lịch hay là về khách sạn.
Ở em thấy rất là nhiều thông tin và cũng có nhiều bài review, cũng không biết là cái nào.
Đáng tin cậy rồi cái nào là đúng thực tế. Thì lúc đấy tụi em rất là cần biết là không gian thực tế.
Xung quanh Vũng Tàu có cái gì, rồi là vị trí ở đâu để chọn resort nào cho gần gần bãi biển nhất có.
Thể để tụi em có thể tiện thể đi ngắm cảnh rồi đi bơi rồi là đi chụp ảnh check in các thứ. Thì khi.
Tụi em tìm được cái Star Global 3D thì có sẵn một cái giải pháp là đưa gương thật lên trên mạng và nhiều.
Đấy tụi em mới có thể biết được là không gian thực tế là mình đi sẽ như thế nào, xem là góc nào là.
Cái view biển như thế nào thì tính tới là nó đến từ khách sạn tới bãi biển là bao nhiêu, tụi em.
Biết được là nó gần hay xa. Bản đồ số hóa 3D này là một sản phẩm của công ty Star Global, một startup.
Chuyên về khai thác các giải pháp ứng dụng công nghệ quét ba chiều. Công nghệ được tích hợp trong
Hệ thống bản đồ của Star Global 3D cho phép người dùng đi sâu vào các cấu trúc, các vật thể.
Thay vì chỉ nhìn thấy bên ngoài. Bên cạnh đó, bản đồ số này còn tích hợp nhiều thông tin cho phép.
Người dùng tra cứu thông tin đa nền tảng. Đặc biệt, giải pháp bản đồ mới còn có thể kết hợp giữa hình
Ảnh 360 panorama và đám mây điểm có tọa độ, cho phép đo chính xác kích thước của từng vật thể trong.
Không gian 3D. Hệ thống còn có thể tích hợp cơ sở dữ liệu thông tin đa phương tiện ở nhiều dạng khác.
Nhau như văn bản, hình ảnh, âm thanh, video, bản vẽ, mô hình 3D vào trong không gian đã được số hóa.
Với nhiều tính năng ưu việt, bản đồ số hóa của đơn vị này đã được nhiều địa phương sử dụng như.
Một giải pháp thúc đẩy chuyển đổi số ngành du lịch. Bên mình đã ứng dụng rất nhiều lĩnh vực khác nhau, cụ thể như là lĩnh vực du lịch thì.

Số hóa qua giai đoạn số hóa những cái địa điểm tham quan nổi tiếng của thành phố hoặc là những.
Cái đơn vị khác như là Mộc Châu này ở Tây Bắc này, rồi những cái rất là nhiều những doanh về du lịch như là.
Vũng Tàu, Đà Lạt thì những cái địa điểm du lịch đã đang dần dần được số hóa và nó trở thành.
đồ số còn bảo tàng thì bảo tàng phụ nữ nam bộ là bảo tàng số ba d đầu tiên của tp hcm bên

Thành phố Hồ Chí Minh. Bên cạnh đó đang có bảo tàng lịch sử, bảo tàng Thành phố Hồ Chí Minh, bảo tàng mỹ thuật, những cái bảo tàng mà hệ thống bảo tàng khác trên cả nước mình cũng đang tiếp cận và triển khai.
Quyết tâm chuyển đổi số ngành du lịch, thủ đô Hà Nội cũng đưa ra nhiều biện pháp để có những.
Bước tăng trưởng mạnh mẽ. Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám đã ra mắt sản.
Phẩm công nghệ mới bằng hệ thống vé điện tử, thẻ du lịch thông minh. Đây là nỗ lực của Trung tâm.
Hoạt động văn hóa khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám nhằm thúc đẩy ứng dụng công nghệ, chuyển đổi số.
Để tạo ra các sản phẩm mới hấp dẫn, nâng cao trải nghiệm của khách du lịch.
Việc chuyển đổi số trong hệ thống quản lý vé này có rất nhiều cái ý nghĩa. Cái thứ nhất là đối.
Với công tác quản lý làm cho cái công tác quản lý sẽ trở nên minh bạch, công khai và chặt chẽ. Cái.
Thứ hai là đối với du khách thì sẽ rất là tiện lợi khi tiếp cận với điểm đến bằng cách có rất nhiều.
Các hình thức khác nhau để lựa chọn trong việc mua vé, có thể là mua vé online, có thể mua vé trực.
Tiếp tại điểm và mua vé tự động tại những điểm đến đông như Văn Miếu Tử Giám thì rõ ràng là du.
Khách sẽ không phải là mất nhiều thời gian và đặc biệt là những đoàn đông người, các đơn vị lữ.
Hành lữ khách đến sẽ rất là tiện lợi vì với đoàn 50 người hay 100 người, thay vì mua 100 cái vé như.
Trước kia bây giờ chúng ta chỉ mua một cái vé và một cái vé cho cả 100 người, và như vậy thì nó sẽ.
Cả phương diện tiết kiệm về mặt kinh tế, tiện lợi cho khách tham quan và nó không gây nên những cái.
Sự chen lấn xô đẩy khi mà phải xếp hàng đông để mua vé. Tôi không còn phải sử dụng những cái vé giấy.
Hay là phải.
Đến xếp hàng để mua và chờ đợi mà tôi có thể hoàn toàn sử dụng được những cái công cụ để mua.
Từ xa hay sử dụng thẻ về du lịch. Hiện tại thì tôi đang sử dụng cái thẻ về du lịch và trải nghiệm được.
Những cái dịch vụ, ví dụ như tôi đã có thể mua được nước bằng cái thẻ này, hoàn toàn là trong quá trình.
Mà tôi đi tham quan ở Văn Miếu sẽ không cần mang tiền mặt. Bản thân tôi thì là một người hay đi.
Những điểm tham quan Hà Nội thì trước hết tôi rất là mong muốn là những cái cơ quan ban ngành.
Có thể nhân rộng được cái mô hình ở Văn Miếu đến những cái điểm mà tham quan, ví dụ như là Hoàng.
Thành là những điểm mà tôi cũng khá hay đi, gia đình tôi cũng hay đi. Và khi mà triển khai được hệ thống này thì rất là tiện lợi.
Hôm nay chị Đào Thị Hương Trà đưa con gái đi tham quan Hà Nội nhằm thư giãn sau những ngày học hành căng thẳng.
Là những du khách đầu tiên được trải nghiệm thẻ điện tử, nhưng chị Trà vẫn dễ dàng kích hoạt và sử dụng.
Vì sự thuận tiện và sử dụng các tính năng như mua vé online, đặt trước vé, tra cứu lịch sử, hóa đơn.
Và lưu trữ vé dưới nhiều hình thức linh hoạt, tránh được trường hợp mất vé, trải nghiệm các hoạt động.
Giao dịch mua bán hàng hóa, dịch vụ thanh toán không dùng tiền mặt.
Đây là một sản phẩm nằm trong hệ sinh thái du lịch thông minh tích hợp nhiều tính năng như.
Napas, Internet Banking, thanh toán điện tử, tra cứu thông tin du lịch hay nhận ưu đãi, tích điểm sau khi mua sắm.
Đặc biệt, thẻ du lịch thông minh cũng được liên thông tích hợp với ứng dụng du lịch Việt Nam của Tổng cục Du lịch.
Du khách cài đặt sử dụng ứng dụng du lịch Việt Nam sẽ được hỗ trợ tìm kiếm thông tin du lịch an toàn.
Phản ánh tới cơ quan chức năng về chất lượng dịch vụ, quản lý tour du lịch. Tôi đi trải nghiệm xung quanh khu vực.
Quốc Tử Giám thì tôi cảm nhận cái thẻ Việt này rất là hữu ích cho người dân. Thẻ Việt này nó cung cấp được tất cả các tính năng. Khi mà tôi được trải nghiệm là tôi vào, khi tôi bước qua cổng quẹt thẻ và cổng nó tự mở, tôi không phải xếp hàng mua vé, mua bất cứ một sản phẩm gì là tôi đều test thẻ và trong thẻ nó trừ tiền gửi về tin nhắn cho tôi. Quận Hoàn Kiếm là một trong những địa phương tích cực và nhanh nhạy trong công tác ứng dụng công nghệ.
Trong việc xúc tiến quảng bá và quản lý du lịch.
Hoàn Kiếm được coi là trái tim của Hà Nội, chứa đựng hồn cốt đất ngàn năm với những dấu tích văn hóa đặc sắc và một cốt cách riêng.
Cũng vì thế mà Hoàn Kiếm là điểm đến không thể bỏ qua đối với du khách khi đến Hà Nội.
Địa phương này cũng đang tập trung xây dựng một hình ảnh mang bản sắc riêng trên cơ sở khai thác các giá trị văn hóa lịch sử, vừa bảo tồn.
Các giá trị truyền thống vừa sáng tạo, phù hợp với xu thế chung là ứng dụng công nghệ.
Quận Hoàn Kiếm chúng tôi cũng bắt nhịp được cái nhu cầu này và chúng tôi cũng đã phối hợp với các cái tổ chức đóng ở trên địa bàn.
Các doanh nghiệp thực hiện các chương trình.
Quận Hoàn Kiếm đã xây dựng riêng có rất nhiều những cái trang thông tin, phần mềm và đặc biệt đó là cái trang Hoàn Kiếm 360 độ.
Để chuyên giới thiệu về các cái điểm di tích, về các cái giá trị di sản của quận Hoàn Kiếm.
Mới đây, Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel đã khai trương trung tâm dữ liệu IDC tại Hòa Lạc.
Trung tâm dữ liệu phải có công suất lớn để đáp ứng nhu cầu tính toán hiệu năng cao.
Nhưng công suất kéo theo các vấn đề phát thải, tản nhiệt.
Trung tâm dữ liệu xanh tại Hòa Lạc là cam kết của Viettel phát triển hạ tầng số bền vững ở Việt Nam.
Trung tâm dữ liệu Viettel Hòa Lạc, một trong những trung tâm dữ liệu lớn nhất cả nước.
Toàn bộ đội ngũ kỹ sư vận hành tại đây chỉ có khoảng 16 người, số lượng bằng một nửa so với các trung tâm dữ liệu có cùng quy mô.
Do các hệ thống vận hành, giám sát của trung tâm đều được tự động hóa, ứng dụng trí tuệ nhân tạo một cách tối đa.
Như với camera an ninh, ứng dụng trí tuệ nhân tạo có thể phát hiện được những hành vi đáng ngờ để đưa ra các cảnh báo kịp thời.
Hay hệ thống làm mát cũng sẽ được tự động theo thời gian thực để luôn bảo đảm nhiệt độ tiêu chuẩn tại các phòng máy.
Công nghệ thông minh thì nó sẽ giảm thiểu về con người, rồi là tiết kiệm năng lượng, làm cho gọi là trung tâm dữ liệu nó sẽ xanh hơn. Không chỉ ứng dụng AI trong quản lý vận hành, Trung tâm Dữ liệu Viettel Hòa Lạc còn được thiết kế để đáp ứng cho việc vận hành các hệ thống AI.
Đây là một trong nhiều hệ thống máy chủ mật độ cao đặt tại trung tâm.
Các thiết bị này có công suất xử lý tính toán vượt trội so với các hệ thống máy tính hiện có, cùng hiệu suất sử dụng năng lượng tối ưu.
Điều này giúp trung tâm đáp ứng được các tiêu chuẩn khắt khe của các trung tâm dữ liệu xanh.
Các công ty họ sẽ muốn làm việc với các công ty có những cái cam kết, có những cái hành động để bảo vệ môi trường đất nước mà họ đang làm việc.
Đấy là một trong những cái ưu điểm của các cái công ty.

Sự tin tưởng ủng hộ của khách hàng một cách lâu dài chính là cái nguồn lợi lâu dài cho doanh nghiệp. Quy mô thị trường trung tâm dữ liệu tại Việt Nam được dự báo có thể.
từ đó thúc đẩy hạ tầng số trong nước cung cấp nhiều dịch vụ số cho người dân và doanh nghiệp